Tiếp tục các hoạt động kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, đoàn công tác của Bộ Quốc phòng đã tới dâng hương tưởng niệm các liệt sĩ tại thành cổ Quảng Trị.
Và tặng quà cho các đối tượng chính sách trên địa bàn tỉnh Quảng Trị vào chiều qua mùng 9 và sáng nay ngày 10 tháng 7.
Dâng vòng hoa tươi và thắp nén hương thơm lên anh linh các anh hùng liệt sĩ đang yên nghỉ tại thành cổ Quảng Trị.
Đoàn công tác của Bộ Quốc phòng đã bày tỏ lòng thành kính, biết ơn sâu sắc công lao to lớn của các anh, các chị.
Đã cống hiến tuổi thanh xuân, chiến đấu kiên cường, bảo vệ thành cổ và thị xã Quảng Trị trong suốt 81 ngày đêm lịch sử.
Tạo đà cho cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Nhân dịp này, đoàn công tác đã tới thăm tặng quà cho 33 hộ gia đình, đối tượng chính sách có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tại thành phố Đông Hà và xã Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, đồng thời bày tỏ lòng biết ơn.
Và chia sẻ về những khó khăn mất mát của thân nhân các gia đình liệt sĩ.
Các thương binh, bệnh binh, người có công với cách mạng.